Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa yêu cầu các sở và Ủy ban nhân dân của ba huyện Long Thành, Nhân Trạch, Xuân Lộc.
Rà soát lại những thửa đất mà công ty cổ phần địa ốc Alibaba làm dự án ma bán cho hàng ngàn khách hàng.
Để kê biên tài sản theo đề xuất của cơ quan điều tra.
Theo cơ quan công an tp Hồ Chí Minh, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có 311 thửa đất của Alibaba đang bị ngăn chặn giao dịch.
Công an tp Hồ Chí Minh đã đề xuất các địa phương có đất của Alibaba công khai kê biên tài sản.
Đồng thời, cơ quan này cũng đề nghị Sở Tài chính tỉnh Đồng Nai hỗ trợ việc định giá các thửa đất của Alibaba.
Theo điều tra ban đầu, công ty Alibaba đã lập hàng chục dự án ở nhiều địa phương.
Sau đó bán cho hơn 6.700 khách hàng để chiếm đoạt khoảng 2.500 tỷ đồng.